Người dân lo ngại việc trồng rừng sẽ lấn chiếm diện tích khai thác thủy sản.
Thì giờ đây những lo ngại đó đã được gạt bỏ khi nhận thấy rừng ngập mặn mang lại nhiều lợi ích hơn thế.
Toàn bộ hơn 160 hectare diện tích rừng tại các huyện Phú Lộc, Quảng Điền, Hương Trà và Phú Vang.
Với hai loại cây trồng chính là bần chua và dừa nước, không chỉ có tác dụng che chắn gió bão.
Bảo vệ đê điều mà còn là môi trường thuận lợi cho cá tôm trú ẩn.
Làm giàu thêm nguồn lợi thủy sản cho việc đánh bắt của người dân.
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng mình
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng mình
trước những tín hiệu tích cực mang lại trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có kế hoạch mở rộng diện tích rừng ngập mặn ven biển và đầm phá.
Đây cũng được xem là tiền đề quan trọng để Thừa Thiên Huế phát triển ngành du lịch sinh thái bền vững.